Chiều qua, Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng Nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã tiếp nhận 158 y bác sĩ của Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an trở về sau khi tham gia hỗ trợ tỉnh Bắc Giang phòng chống dịch COVID-19 để thực hiện cách ly y tế 21 ngày theo quy định của Bộ Y tế.
Để chủ động đón đoàn cán bộ y bác sĩ của Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học cổ truyền hoàn thành nhiệm vụ trở về tại tâm dịch Bắc Giang, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã chủ động phối hợp với các lực lượng y tế hậu cần phục vụ tốt nhất nhu cầu về ăn ở cũng như việc phân công lực lượng tham gia ứng trực 24 trên 24 giờ, đảm bảo sức khỏe cho các y bác sĩ trong suốt thời gian thực hiện cách ly được an toàn hiệu quả.
Điều này không chỉ thể hiện tinh thần trách nhiệm, sẻ chia, tận tình vì đồng chí đồng đội mà còn thể hiện sự quan tâm đặc biệt của lãnh đạo Bộ Công an đối với công tác cách ly tập trung trong Công an Nhân dân nói riêng và sức khỏe của cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch nói chung.